An Cung Ngưu Hoàng Hoàn vốn là bài thuốc y học cổ truyền có từ lâu của Trung Quốc. Tại Việt Nam.
Sản phẩm này được nhiều người dân đồn thổi tác dụng như một thần dược để phòng đột quỵ. Thực tế,
Thị trường sản phẩm này ở trong nước rất phức tạp, được giới thiệu có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Hàn Quốc và là hàng xách tay.
Có những biểu hiện gì thì dùng được nhỉ? Cao huyết áp này, đau đầu này. Nhưng mà nếu mà chảy máu não thì không dùng được chị nhá. Nếu mà bị mà chảy máu não thì không dùng được đâu.
Thế là cái thuốc nào là phòng, cái thuốc nào là điều trị?
cái thuốc này vừa phòng vừa điều trị phòng uống một kiểu điều trị uống một kiểu chị ạ

sách vừa hàng sách ạ

Nào? Sách, vâng, hàng sách ạ. À, thế thì có đảm bảo không nhở? Nhà em mua ở hiệu thuốc Hàn mà chị. Cái này nó đều là thực phẩm chức năng mà chị, nó không phải là thuốc, nó không có tác dụng phụ.
Ngày em bán nhiều, không có hàng mà bán ý chị ạ. Đúng rồi, gọi cho cái.
Tìm đến một cửa hàng chuyên thực phẩm chức năng nội địa Hàn Quốc, chúng tôi được người này giới thiệu 4 mẫu An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Loại 10 viên, 30 viên và 60 viên với mức giá dao động từ khoảng 2 triệu đến 3 triệu 700 nghìn đồng.
Khi biết chúng tôi có nhu cầu mua thuốc phòng đột quỵ cho người già, người này cho biết sản phẩm đông y này rất được ưa chuộng ở Hàn Quốc.
Cam kết về chất lượng, không có tác dụng phụ, còn hiệu quả thì tùy từng cơ địa mỗi người.
Ai cũng có cơ địa khác nhau mà, đâu phải ai cũng giống nhau đâu. Đấy thì sẽ có những người có hiệu quả rất là nhanh, ví dụ 2 tuần chẳng hạn.
Có những người thì lâu hơn. Đấy, có người tùy vào cơ địa của từng người.
Người này cũng cho biết thêm, khác với An Cung Ngưu Hoàng Hoàn có xuất xứ từ Hàn Quốc, thì sản phẩm có xuất xứ từ Trung Quốc không an toàn bởi thành phần có độc dược.
Ngưu hoàng của Hàn Quốc là để phòng chống tai biến đột quỵ và phòng chống các bệnh.
Anh vừa nói với em là hỗ trợ điều trị sau tai biến, tránh trường hợp bị tai biến lần 2 và lần 3. Đấy.
Nó có tính lành và nó an toàn khi sử dụng. Đó.
Còn An Cung Ngưu Hoàng của Trung Quốc, bên anh không có kinh doanh những mặt hàng của Trung Quốc.
Bởi vì tại sao anh không kinh doanh? Thứ nhất là An Cung Ngưu Hoàng của Trung Quốc ấy, nó có nhiều loại.
Như loại 1 viên, 3 viên, 5 viên, 7 viên, 10 viên.
Nhưng cái An Cung Lưu Hạc của Trung Quốc ấy.
Trong cái thành phần của nó có một chất gọi là chất kịch.
Động có tên là Hùng Hoàng.
Khi chúng tôi thắc mắc bởi giá sản phẩm tương đối cao.
Người này cho biết, do thuốc được sản xuất từ các dược liệu quý nên giá thành mới được đẩy lên cao như vậy.
Luôn khẳng định và đảm bảo về chất lượng cho chúng tôi.
Thế nhưng theo quan sát, những sản phẩm này không có tem mác bằng tiếng Việt.
Mọi thông tin đều chỉ được xác nhận qua lời của người bán.
Chỉ khi khách hàng mua sản phẩm.
Người bán sẽ in một tờ giấy hướng dẫn sử dụng.
Bằng tiếng Việt đi kèm sản phẩm như thế này.
Là dán vào hay sao? Không à, có cái bên em đây, bên em có cái nó sẽ giống như này, tất cả tiếng Hàn bên em nó dịch hết sang tiếng Việt, và mỗi cái sản phẩm anh chị mua nó sẽ đều có một cái tờ hướng dẫn sử dụng như này. Quyển à? À. Rồi, chứ không đưa cho bà đến lúc bà lại Đấy, đấy, đấy chị muốn thì em đây, cái hướng dẫn sử dụng An Cung Ngưu Hoàng đây. à, xong là mua thì là nhét vào. Đấy.
Tiếp tục trong vai một người có nhu cầu mua An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Chúng tôi liên hệ được một người chuyên bán hàng xách tay khác.
Tuy nhiên người này không cho chúng tôi lên nhà và chỉ hẹn xem sản phẩm tại sảnh tòa nhà.
Tại đây, cùng những sản phẩm đó, giá đã giảm xuống rất nhiều.
Chỉ dao động từ 800.000 đến 2 triệu đồng.
Tư vấn cho chúng tôi, người này quảng cáo sản phẩm với những công dụng thần kỳ với người cao tuổi.
không chỉ phòng và hỗ trợ

Người này khẳng định An Cung Ngưu Hoàng Hoàn còn đem lại rất nhiều hiệu quả khác.
Đây là hàm lượng cao và là loại cao cấp nhất. Còn đây chỉ là loại trung bình thôi nhé.

cái này phòng chống đột quỵ nó rất là thấp
Nó cực thấp, nó chỉ có bao nhiêu phần trăm thôi.
Và cái này là bổ não, chủ yếu là bổ não này.
Rối loạn tiền đình này, huyết áp này, để ổn định huyết áp này.
Tiểu đường này, tim mạch này.
Nhiều tác dụng chứ.
Ừ, có nhiều tác dụng chứ, hỏi từng tác dụng một thì người ta sẽ tư vấn cho.
Nó mềm mềm như này, nó dạng tao ấy. Thấy chưa?
Nhai uống nước bình thường, nó không khó uống đâu. 2 tuần.
2 tuần nửa viên.
Thế xong là bảo quản như nào?
Bảo quản bạn cứ để bình thường thôi, để trong chế độ bình thường.
Cứ nhét vào hộp của nó xong là đậy nắp vào à? Ừ, đúng rồi.
Chứ không cần phải.
Tại vì bên trong nó đã có một lớp hộp như thế này này.
Nó một lớp túi bóng nó rồi nên là nó không ảnh hưởng gì luôn. Một kiểu.
Hiện nay sản phẩm này được nhiều người ưa chuộng nên dù đắt vẫn thường xuyên cháy hàng.
Cùng với đó, thị trường sản phẩm này rất phức tạp.
Hàng giả, hàng nhái rất nhiều mà người mua khó có thể phân biệt được.
Mình bán hàng 5 năm là mình khẳng định luôn. Thế thì đấy.
và một triệu đám trong năm mươi nghìn vẫn mua khỏi hàng giả
Thế thì của chị thì như nào mà em biết được? Biết.
không biết phân biệt đúng không
Thế bảo rồi đến xem làm gì, khổ.
đã không biết phân biệt
Phân biệt này còn đến xem.
Đây hàng giả này.
Sờ vào đây nó không nổi này.
sờ đây nó không bao giờ nổi
Nó có vàng như nhau nhưng không bao giờ nổi.
Nhìn thấy chữ nồi chưa?
Nó sẽ mịn như này nếu mà là hàng giả.
Và đây nhá.
Chữ nó không đều như này nhá. Đây.
đây nữa nhá
Đây là cách phân biệt mà chưa bị mất tiền.
Còn khi đã bóc ra rồi là mất tiền rồi.
Khi mà thuốc giả.
Những cái bạc ấy.
Cái bạc màu màu vàng vàng nó sẽ bám hết ra tay.
Một loạt ra tay.
Chắc chắn là hàng giả.
bốn trăm linh là hàng giả
Còn khi mà bạn sờ vào viên thuốc thật nhé.
Mình sờ vào miết.
Nó không ra tay một tí nào luôn.
Bởi vì ở bên Hàn nó sản xuất ra không kịp.
Thì bắt đầu Việt Nam mình mới làm nhái để bán.
Rất là nhiều.
Cực nhiều luôn.
Bạn thích thì bạn có thể 500.
An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Được thổi phồng khiến không ít người tin vào loại thuốc được ví như thần dược này.
Sản phẩm được giao bán với lời quảng cáo.
Dùng cấp cứu và điều trị đột quỵ.
Tai biến hiệu quả.
Người tiên lượng xấu uống An Cung Ngưu Hoàng Hoàn đã hồi phục.
Khiến không ít người bị hấp dẫn.
Trong thời gian qua.
Không ít người dân mua và sử dụng An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Với mức giá không rẻ.
Nhằm điều trị và dự phòng tai biến mạch máu não ở bệnh nhân tăng huyết áp.
Theo các chuyên gia.
Những sản phẩm này bán trên thị trường.
Chủ yếu là hàng trôi nổi.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe người tiêu dùng.
Những hệ lụy nào có thể xảy đến?
Khi sử dụng những sản phẩm đông y xách tay như An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Câu trả lời sẽ có trong những phần tiếp theo của chương trình.